Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xe du lịch đâm vào đuôi xe container tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Chiều nay, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An cho biết tất cả các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được chuyển ra Hà Nội để tiếp tục điều trị.
Theo Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, trong 14 nạn nhân bị thương được đưa vào điều trị tại bệnh viện, có 2 nạn nhân bị thương nặng.
Các nạn nhân còn lại bị đa chấn thương ở vùng chân và tay.
Sau khi được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115 thăm khám cấp cứu kịp thời, sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định và được chuyển sang Hà Nội tiếp tục điều trị.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được các lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.